Trà Vinh là một trong số những địa phương đã có những kết quả tích cực trong công tác xây dựng nông thôn mới.
Mới đây, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ, trưởng Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia.
Cũng trao bằng công nhận của Thủ tướng Chính phủ cho huyện Tiểu Cần và thị xã Duyên Hải.
Đã hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Có được những thành công bước đầu như vậy, không thể không kể đến sự góp sức của nông dân địa phương.
Trên toàn tỉnh Trà Vinh đã có 39 xã đạt chuẩn nông thôn mới.
Chiếm 45,9% tổng số xã trên địa bàn, cao hơn mức trung bình của toàn vùng Tây Nam Bộ.
Và gần bằng tỷ lệ chung của cả nước 48,4%.
Chia sẻ với phóng viên truyền hình Nhân dân, bà Trần Thị Mỹ Nương.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Trường Long Hòa, thị xã Duyên Hải, tỉnh Trà Vinh nhấn mạnh.
Khi mà ban chỉ đạo của xã triển khai cái chương trình mục tiêu quốc gia xây dựng nông thôn mới.
Trong địa bàn toàn xã thì đa số người dân thì đều đồng tình ủng hộ.
Cụ thể như là cái chương trình mà vận.
Động người dân hiến đất làm đường hay là làm cống thể cống thoát nước.
Thì người dân đều ủng hộ ở địa phương để cùng nhà nước và nhân cùng làm.
Sự đồng lòng góp sức của bà con nông dân địa phương.
Đã khiến thị xã Duyên Hải cán đích nông thôn mới sớm hơn dự kiến.
Có thể nói đây là động lực to lớn không chỉ với các cấp chính quyền địa phương.
Mà còn là niềm vui của người dân khi thấy những đóng góp của họ đã đạt thành quả xứng đáng.
Trong khi thực hiện cái nông thôn mới thì nhà nước.
Cũng là họp là dân lại để tuyên truyền cái vấn đề là nông thôn mới.
Rồi là chuyển giao khoa học kỹ thuật cho nhân dân.
Trồng hành, trồng những cái món cái vật cây trồng vật nuôi mới tốt đó.
Thu hoạch cho nông dân được thu nhập cao.
Tuy nhiên, xây dựng nông thôn mới không phải là câu chuyện một sớm một chiều.
Cũng không phải là nhiệm vụ của một cơ quan.
Đoàn thể nào.
Nó đòi hỏi sự chung tay góp sức của nhân dân và các cấp chính quyền.

Giữ vững vị trí là một trong số những địa phương đi đầu tại đồng bằng sông Cửu Long trong công tác xây dựng nông thôn mới.